4 tháng qua, nhiều nền kinh tế lớn tăng trưởng âm. Dự báo mới nhất của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF với kịch bản cơ sở dịch COVID-19 đạt đỉnh trong quý 2 năm 2020 và giảm trong nửa cuối năm, GDP toàn cầu năm nay sẽ âm 3%.
Vì vậy, tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 hôm nay, Thủ tướng nhấn mạnh phải sớm phục hồi, phát triển các hoạt động kinh tế xã hội. Đây là yêu cầu cấp thiết của nền kinh tế, của cộng đồng và nhân dân cả nước.